Châu sinh năm 1993, trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế. Hiện Công an tỉnh Vĩnh Long đang phối hợp cùng chủ đầu tư là Ban Quản lý Dự án 7 và đơn vị thi công tổ chức tìm kiếm công nhân mất tích. Tại họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 8 vào chiều nay ngày 1 tháng 10, Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh văn phòng người phát ngôn của Bộ Công an đã cung cấp thông tin về một số vụ án thuộc diện theo dõi của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Trung tướng Tô Ân Sô cho biết cơ quan điều tra Bộ Công an đã khởi tố và áp dụng biện pháp ngăn chặn 28 bị can liên quan công ty Việt Á, 21 bị can trong vụ án tại Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao và 7 bị can vụ án Tân Hoàng Minh.
Trong quá trình tiến hành tố tụng, Bộ Công an rất chú trọng việc điều tra xác minh làm rõ nguồn tài chính, nguồn tiền, tài sản của các đối tượng trong vòng ngắm.
Khi tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can thì số tài sản, các nguồn tiền này được phong tỏa kê biên. Như trong vụ Tân Hoàng Minh, số tài sản được kê biên phong tỏa là khoảng 4.000.
trong quá trình tiến hành khởi tố vụ án khởi tố bị can thì số tài sản các nguồn tiền này được phong tỏa cây biên phong tỏa là khoảng bốn tỷ đồng